Ngày 1 tháng 6, tiếp tục kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận ở hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Qua thảo luận còn nhiều ý kiến trái chiều liên quan đến quy định người được trợ giúp pháp lý.
Điều 7 dự thảo luật trợ giúp pháp lý sửa đổi quy định những đối tượng được hưởng trợ giúp pháp lý.
Bao gồm người có công với cách mạng, người thuộc hộ nghèo, trẻ em trong quá trình tố tụng.
Xử lý vi phạm hành chính, phục hồi tái hòa nhập cộng đồng.
Người dân tộc thiểu số thường trú tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Người bị buộc tội từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi, người bị buộc tội thuộc hộ cận nghèo.
Người thuộc một trong các trường hợp sau đây có khó khăn về tài chính như người cao tuổi.
Người khuyết tật, người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi là người bị hại trong vụ án hình sự.
Và một số đối tượng khác.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến tán thành với quy định như trong dự thảo luật.
Tuy nhiên, một số đại biểu đề nghị mở rộng diện người được hưởng trợ giúp pháp lý.
Đối với một số trường hợp cụ thể. Tôi nhận thấy rằng việc bổ sung người bị buộc tội thuộc hộ cận nghèo vào đối tượng trợ giúp pháp lý nhưng lại không trợ giúp pháp lý cho người thuộc hộ nghèo là người bị hại trong vụ án hình sự thì là chưa đầy đủ. Người bị buộc tội là người có hành vi phạm tội được trợ giúp pháp lý trong trường hợp này là thể hiện.
Sự quan tâm, tính nhân đạo của nhà nước, nhưng người bị hại trong trường hợp này không được trợ giúp pháp lý.
Là phải chăng chúng ta đã bỏ qua một trường hợp, bỏ qua một đối tượng yếu thế.
Khi bị xâm hại bởi hành vi phạm tội mà khi họ cần được trợ giúp pháp lý.
Vì vậy, đề nghị nên xem xét bổ sung đối tượng là người thuộc hộ cận nghèo.
Là người bị hại trong vụ án hình sự vào đối tượng trợ giúp pháp lý.
Đối với đối tượng được trợ giúp pháp lý là người dân tộc.
Thiểu số thường trú tại địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Ở đây, tôi cho rằng quy định như thế là quá hẹp và không phù hợp với tình hình thực tiễn.
Ví dụ như ở địa bàn Tây Nguyên và ở chúng tôi.
Trong thời gian vừa qua, cái số lượng mà di dân tự do là khoảng gần trên dưới 20 vạn.
Thì như cái đối tượng này là cư trú đến địa phương.
Chứ không phải là thường trú, họ không có hộ khẩu.
Và họ chưa có xác lập một cái quyền sử dụng đất để sinh sống.
Đối tượng này cần được sự chăm sóc của nhà nước.
Tuy nhiên, theo đại biểu Nguyễn Mạnh Cường, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình.
Thì việc mở rộng đối tượng phải xem xét kỹ lưỡng, bảo đảm tính hiệu quả.
Bởi hiện tại nước ta không còn được nhận các nguồn hỗ trợ từ nước ngoài.
Và tôi có đọc trong cái tờ trình của Chính phủ.
Thì cũng thấy rằng là cái phương án này đã được đánh giá tác động là nếu như theo cái phương án này.
Thì cái số lượng người chúng ta dự kiến là khoảng.
Người với cái dự kiến kinh phí là khoảng độ 155 tỷ đồng.
Nhưng mà nếu như mở rộng theo như cái ý kiến mà đề nghị.
Thì cái số lượng nó có thể tăng lên đến gấp đôi cái số này. Thì.
Tôi không biết rằng là cái đánh giá như vậy thì đã đúng hay chưa.
Nhưng mà tôi cho rằng là vấn đề này đã là vấn đề đã có đánh giá tác động và nó cũng đã có căn cứ.
Và nếu mà chúng ta bổ sung thêm các đối tượng khác.
Thì chúng ta phải đánh giá lại cái tác động.
Tại buổi thảo luận.
Nhiều nội dung khác như việc xã hội hóa hoạt động trợ giúp pháp lý.
Cộng tác viên trợ giúp pháp lý.
Việc hỗ trợ thực hiện vụ việc trợ giúp pháp lý phức tạp.
Nguồn vốn chi cho hoạt động trợ giúp pháp lý tại các địa phương cũng được các đại biểu thảo luận.